Đối với lao động nữ vùng nông thôn, đặc biệt là phụ nữ địa bàn miền núi như tỉnh Yên Bái.
Thì cơ hội việc làm không nhiều do hạn chế về trình độ và kỹ năng nghề nghiệp.
Khắc phục hạn chế này, thời gian qua Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo.
Trung tâm giới thiệu việc làm phụ nữ tăng cường mở các lớp dạy nghề nông nghiệp.
Và phi nông nghiệp cho phụ nữ nông thôn, và qua đó thì tạo cầu nối giữa lao động nữ với doanh nghiệp.
Giúp chị em có việc làm, tăng thu nhập.
Những năm trở lại đây, có đường giao thông thuận tiện, nguồn nhân lực dồi dào.
Huyện Trấn Yên đã thu hút được một số công ty may mặc từ Hàn Quốc tới đầu tư xây dựng nhà xưởng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu về công nhân cho các công ty.
Các cấp, các ngành của huyện đã phối hợp với một số đơn vị dạy nghề.
Mở các lớp may mặc tập trung chủ yếu vào đối tượng phụ nữ nông thôn.
Giúp tạo việc làm, tăng thêm thu nhập cho chị em.
Quá trình mà học cái lớp sơ cấp nghề may mặc như này.
Thì em rút ra được.
Mình có thể tiếp thu về, mình có thể may được quần áo cho gia đình mình này.
Có thể cắt được quần này, có thể cắt được áo này.
Có thể là mình sửa chữa quần áo như cho con nhỏ mình trong gia đình.
Thu xếp cái công việc mình có thể đi học làm may.
Để có thể giúp gia đình mình có thể cải thiện thu nhập với tăng thêm thu nhập.
Nhằm giúp học viên, nhất là học viên người dân tộc thiểu số tiếp thu nhanh bài giảng.
Các giáo viên đã đổi mới phương thức dạy học, tăng cường.
Các tiết học thực hành.
Đồng thời, Hội Phụ nữ các cấp đã hướng dẫn chị em làm việc theo tác phong công nghiệp.
Và những quy định từ các công ty may mặc.
Để họ nhanh chóng bắt kịp với môi trường làm việc.
và đăng ký đi làm ngay sau các khóa đào tạo nghề.
trong năm hai nghìn mười sáu và đầu năm hai nghìn mười bảy
Chúng tôi cũng đã tư vấn, giới thiệu và mở được 11 lớp đào tạo nghề.
Trong đó thì cũng có nhiều cái ngành nghề đa dạng.
Như là chăn nuôi thú y, rồi dịch vụ gia đình, rồi trồng rau sạch.
Và đặc biệt đối với nghề may mặc thì sau khi có cái sự chỉ đạo của Hội Phụ nữ tỉnh Yên Bái.
Để tạo giúp cho các công ty may trên địa bàn ổn định sản xuất.
Thì chúng tôi cũng đã tổ chức các cuộc tư vấn ở tại cơ sở.
Vận động chị em và giới thiệu về những cái ưu đãi của công ty.
Các cái chế độ đãi ngộ.
Và hiện nay thì chị em cũng đã rất là tích cực học tập.
Và nguyện vọng của chị em cũng nhiều, chị em cũng muốn là học xong cũng được tham gia.
Đi làm ở các cái nhà máy may.
Sau khi học nghề, hội viên phụ nữ sẽ được giới thiệu việc làm.
Tại công ty doanh nghiệp may trên địa bàn tỉnh.
Với mức lương trung bình từ 3,5 triệu đồng đến 5 triệu đồng một tháng.
Đã giúp chị em ổn định cuộc sống.
Dạy nghề, tạo việc làm cho lao động nữ, nhất là lao động nữ ở nông thôn.
Từ lâu đã được Đảng và Nhà nước đặc biệt quan tâm.
Thể hiện ở việc triển khai các đề án như 1956, đề án 295.
Về tăng cường đào tạo nghề cho phụ nữ.
Điều này đã góp phần bảo đảm quyền được học nghề, có việc làm.
Có thu nhập ổn định, giúp giảm nghèo và nâng cao vị thế cho phụ nữ trong xã hội.